Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án về tội buôn lậu và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường.
Và 8 đồng phạm về tội buôn lậu và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định.
Để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan.
Xác minh để thu hồi, kê biên triệt để tài sản cho nhà nước.